Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa công bố số liệu tổng hợp ban đầu về số học sinh đăng ký dự thi vào từng trường trung học phổ thông, trong đó bao gồm 103 trường công lập.
Theo đó, các trường Trung học phổ thông Gia Định, Hùng Vương, Trần Phú có nhiều thí sinh đăng ký nguyện vọng một nhất, 1.700 đến 1.800 hồ sơ.
Ở khối lớp 10 thường, các trường như Trung học phổ thông Hùng Vương, Gia Định, Trần Phú có đông thí sinh đăng ký dự thi nhất, trong đó Gia Định có tỷ lệ 1 trên 2,3.
Ở khối lớp 10 chuyên, trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong có hơn 2.800 thí sinh đăng ký dự thi.
Từ nay đến hết ngày 8 tháng 5, thí sinh có thể điều chỉnh nguyện vọng theo nhu cầu.
Kỳ tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2019-2020 diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 3 tháng 6.
Thí sinh lần lượt thi ba môn văn, ngoại ngữ, toán.
Riêng học sinh chuyên sẽ thi thêm môn chuyên vào cuối đợt.